Trước thực trạng thiếu hụt lượng vaccine 6 trong 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi đã nỗ lực liên hệ với nhà cung ứng, nhập thêm 550 liều vaccine 6 trong 1 loại Infarex để giải quyết một phần nhu cầu tiêm cho trẻ.
Với số lượng 550 liều vaccine, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Ngãi chia làm 5 đợt tiêm cho trẻ.
Ngành y tế Quảng Ngãi cũng bố trí y bác sĩ để thực hiện tiêm chủng, tránh tình trạng chen lấn, tranh giành vaccine như những ngày qua.
Hiện vẫn còn hơn 1.000 người đăng ký tiêm vaccine 6 trong 1 cho trẻ tại các trung tâm y tế.
Tuy nhiên, do khan hiếm vaccine, số lượng về ít hơn nhu cầu nên ngành y tế Quảng Ngãi tiếp tục điều tiết công khai để người dân biết nhằm tránh những vấn đề phát sinh mất an ninh trật tự.
Đồng thời tiếp tục tìm nguồn cung cấp vaccine 6 trong 1 với số lượng lớn, đáp ứng đủ nhu cầu của các phụ huynh đã đăng ký tiêm cho trẻ trong tháng 5.